Sau 5 ngày xét xử và nghị án, ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land và 7 đồng phạm về cùng tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân bị tòa án tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù.
Ba bị cáo khác thuộc công ty gồm Trịnh Thị Thúy Linh, giám đốc hành chính, 12 tháng 22 ngày tù.
Vũ Ngọc Long, nguyên Phó Tổng Giám đốc và Ngô Thục Vũ, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Louis Holding.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Louis Capital cùng bị tuyên phạt 6 tháng tù.
Bốn bị cáo còn lại đều thuộc công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt bị tuyên phạt từ 12 đến 4 năm tù.
Bản án sơ thẩm nêu rõ các bị cáo đã có hành vi thao túng thị trường chứng khoán và thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An đồng loạt kiểm tra khám xét 59 điểm với 68 đối tượng tại huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Liên quan đến mua bán trái phép tiền chất ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Ngày 11 tháng 5, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt xóa 15 đầu mối phân phối kinh doanh thuốc lá điện tử, bóng cười trên địa bàn huyện Diễn Châu.
Thu giữ hơn 17.000 chiếc thuốc lá điện tử, 45 bình khí N2O.
Quả bóng cười, ba bộ dụng cụ chiết khí N2O, tạm giữ hình sự đối với đối tượng Cao Văn Thịnh, sinh năm 2003, trú tại huyện Diễn Châu.
Vào cùng ngày tại thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện 29 vụ với 37 đối tượng có hành vi buôn bán vận chuyển thuốc lá điện tử.
Tăng vật thu giữ gần 20.000 sản phẩm gồm thuốc lá điện tử, tinh dầu sử dụng thuốc lá điện tử các loại, đầu đốt, linh kiện, phụ kiện.
Cơ quan công an đã làm rõ phương thức, thủ đoạn móc nối tiêu thụ thuốc lá điện tử nhằm vào giới trẻ, thanh thiếu niên, học sinh và sinh viên.
Thưa quý vị, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Xin lỗi quý vị. Thưa quý vị, người phát ngôn Bộ Công an Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, đến nay Bộ Công an đã tiếp nhận 133 đơn của 128 cá nhân và 5 tập thể.
Liên quan đến hành vi vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ của công ty bảo hiểm Manulife và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu khẩn trương xác minh vụ việc.
Thời gian qua, nhiều người dân đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố cáo hành vi của công ty bảo hiểm Manulife và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Các nhân viên ngân hàng SCB tư vấn sai sự thật, mời gọi khách hàng chuyển từ tiền gửi tiết kiệm sang các gói đầu tư sinh lời cao do SCB phát hành.
Hình thức này được tư vấn tương tự gửi tiết kiệm nhưng thực chất là hợp đồng bảo hiểm với Manulife Việt Nam.
Năm 2022, khoảng 3.000 trường hợp đại lý bị phát hiện vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ.
Các lỗi phổ biến như tư vấn chưa đầy đủ cho khách hàng, tuyên truyền, quảng cáo sai về doanh nghiệp, bảo hiểm nhân thọ.
Với những sự việc xảy ra thời gian qua, bản thân khách hàng cũng cần.
Rút ra cho mình những bài học kinh nghiệm, đặc biệt là đọc kỹ hợp đồng.
Hiểu rõ các quy định liên quan đến thời hạn đóng phí và thời hạn bảo hiểm.
Các quy định về rút trước hạn, tránh bị thiệt thòi về quyền lợi.
Thời gian qua thì tội phạm giả danh cán bộ công chức nhà nước như là công an, tòa án, viện kiểm sát.
Và các cơ quan ban ngành khác để lừa đảo người dân chiếm đoạt tài sản diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Hình thức thủ đoạn lừa đảo không mới.
Nhưng với ma trận mà tội phạm trên không gian.
Mạng đang sử dụng thì vẫn có nhiều người dân sập bẫy, chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn tỉnh Gia Lai.
Thời gian gần đây, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai liên tiếp nhận thông tin phản ánh về việc.
Có đối tượng tên Phạm Trung Kiên, số điện thoại 0962247672, tự xưng là công chức của cục.
Gọi điện thoại thông báo sẽ đến kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Và đề nghị các cơ sở chuẩn bị tiền nộp phạt vi phạm hành chính.
Nếu các cơ sở này chuyển tiền qua số tài khoản ngân hàng 4347888888 thì sẽ được xem xét không tiến hành kiểm tra.
Ngay sau đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai đã có văn bản cảnh báo người dân về đối tượng mạo danh này. Quản lý trường.

Công an quận Gò Vấp đã bắt giữ đối tượng gây án là Trịnh Hoàng Tú. Trước đó Tú đã có 3 tiền án về tội cướp tài sản và cưỡng đoạt tài sản. Khi bị bắt, Tú dương tính với ma túy. Tại cơ quan điều tra, Tú thừa nhận đã 6 lần cưỡng đoạt tài sản tại quận.
Tuyến metro số 1 thành phố Hồ Chí Minh thời gian gần đây liên tiếp gặp vấn đề, hết bị vẽ bậy lần hai.
Đến bị trộm lấy đi các thiết bị đoạn trên cao như cáp tiếp địa, tháo các neo tà vẹt.
Về vấn đề này, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị đã phải kiến nghị với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Địa bàn thành phố Thủ Đức đã xảy ra một số sự việc như hành vi trộm cắp và phá hoại tài sản.
Của các nhà thầu Nhật Bản đang thi công trên tuyến.
Cụ thể rạng sáng 30 tháng 4, tại Deport Long Bình đã phát hiện đoàn tàu số 3.
Đang đậu tại đây bị xịt sơn, vẽ bậy graffiti. Đây là lần thứ hai xảy ra vụ việc này.
Ngoài bị vẽ bậy, thời gian vừa qua trên tuyến số 1 cũng xảy ra các sự việc trộm cắp tài sản.
Đối tượng cắt trộn cáp tiếp địa, tháo các neo tà vẹt của công trình.
Từ các vụ việc nêu trên, ban quản lý lo ngại tình trạng an ninh an toàn.
Cho công tác thi công dự tuyến metro số 1 đang diễn biến phức tạp có thể gây ảnh hưởng xấu.
Đến hình ảnh của dự án quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh, một biểu tượng cho mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản. Vụ việc cũng đã khiến.
Dư luận hết sức quan tâm, bất bình về tình trạng giám sát quản lý của đơn vị thi công.
Lẫn công ty được thuê bảo vệ công trình.
Dư luận cho rằng, cơ quan chức năng cần làm rõ trách nhiệm và xử lý những người có liên quan.
Chứ không chỉ truy xét thủ phạm gây ra các vụ việc trên.
Hình ảnh chiếc xe buýt ngang nhiên vượt đèn đỏ, rẽ trái lan truyền trên mạng xã hội.
Sau khi được một camera hành trình ghi lại đã gây bức xúc cho người dân.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết đã làm việc với tài xế.
Và ra quyết định phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng và giữ giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Đối với lỗi vượt đèn đỏ này.
Hình ảnh này được ghi lại vào lúc hơn 17 h ngày 25 tháng 4 trên đường Nguyễn Cơ Thạch.
Đoạn qua địa bàn phường Bình An, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hình ảnh được camera hành trình gắn trên một ô tô đang dừng chờ đèn đỏ.
Tại ngã tư Nguyễn Cơ Thạch Tố Hữu cho thấy, từ phía sau bất ngờ xuất hiện một xe buýt màu xanh số hiệu 88.
Kiểm soát 51B 00954 chạy ở làn đường bên cạnh, cố tình vượt đèn đỏ để rẽ trái.
Vào đường Tố Hữu, mặc cho đèn đỏ cho xe rẽ trái còn đến gần 70 giây.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát giao thông Cát Lái, đơn vị quản lý địa bàn trên.
Đã tìm hiểu vụ việc, tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, xác định được lái xe.
Qua kết quả làm việc, lái xe thừa nhận hành vi vi phạm của mình, cam kết không tái phạm.
Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa mở phiên sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bang.
Sinh năm 1961, ngụ tại quận Bình Thạnh, tp Hcm, 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bang đã có hành vi tàng trữ, soạn thảo, đăng tải và phát tán trên mạng internet.
Các bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc phỉ báng nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tp hcm.
Trần Văn Bang đã sử dụng ba tài khoản Facebook gồm Trần Bang, Bang Trần và Trần Josh.
Để soạn thảo đăng tải 39 bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng nói xấu chính quyền nhân dân.
Thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Liên quan đến vụ việc còn có các đối tượng Phạm Thị Đoan Trang và Phạm Chí Thành.
Các đối tượng này có hành vi soạn thảo, biên tập, phát hành và tặng cho Trần Văn Bang một số tài liệu có nội dung vi phạm pháp luật.